Đời giữa hai nước không ngừng được củng cố phát triển. Đánh giá cao việc các doanh nghiệp Việt Nam đã quan tâm đầu tư vào Myanmar.
Và tin tưởng với luật doanh nghiệp sắp sửa đổi của Myanmar.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các doanh nghiệp Việt Nam gia tăng đầu tư vào Myanmar.
Khẳng định quyết tâm tiếp tục tăng cường hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế thương mại và phối hợp hiệu quả với Việt Nam.
Tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, trước hết là trong khuôn khổ ASEAN.
Ngài Manuel Khaitan đánh giá cao vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện.
Trên các kênh đảng, chính phủ, quốc hội và nhân dân hai nước thời gian tới.
Nhất là việc trao đổi đoàn cấp cao để học hỏi, tham khảo kinh nghiệm của nhau.
Trong lãnh đạo, quản lý đất nước.
Cũng tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Quốc hội Manuel Khaitan.
Đánh giá cao sự phát triển quan hệ giữa hai nước trong thời gian qua.
Và tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài Chủ tịch Quốc hội.
Sẽ là dấu mốc quan trọng, góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Tổng Bí thư khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng tăng cường.
Và mở rộng quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Myanmar.
Trên tất cả các kênh Đảng, Chính phủ, Quốc hội và giao lưu nhân dân.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như thương mại, đầu tư, nông nghiệp.
Và giao lưu văn hóa, cũng như trong khuôn khổ các cơ chế khu vực và quốc tế.
Như ASEAN, CLMV, GMS và các diễn đàn đa phương khác.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều nay tại buổi tiếp Chủ tịch Thượng viện kiêm Chủ tịch Quốc hội Myanmar.
Man Uyên Khai Than, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Các doanh nghiệp Việt Nam mong muốn tăng cường đầu tư vào Myanmar.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam luôn trân trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước.
Trân trọng những mối liên hệ giữa Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Aung San.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Myanmar trên tất cả các lĩnh vực.
Hoàn nghênh những thành tựu kinh tế xã hội mà chính phủ Myanmar đạt được thời gian qua.
Thủ tướng tin tưởng chắc chắn Myanmar sẽ thành công trong xúc tiến hòa giải.
Và hòa hợp dân tộc, nâng cao vị thế ở khu vực và trên trường quốc tế.
Tin tưởng chuyến thăm này đóng góp hơn nữa vào tăng cường phát triển mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai nước tăng cường phối hợp để ASEAN phát huy vai trò trung tâm.
Đóng góp tích cực vào việc đảm bảo hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải.
Và hàng không ở Biển Đông, thúc đẩy giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở các nguyên tắc được thừa nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thúc đẩy các bên tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao.
Không tiến hành các hoạt động làm căng thẳng tình hình.
Chủ tịch Thượng viện kiêm Chủ tịch Quốc hội Man Uyên Khai Than bày tỏ hết sức vui mừng.
Được đến thăm Việt Nam. Cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Việt Nam đối với đoàn Quốc hội Myanmar.
Chúc mừng những thành tựu kinh tế xã hội to lớn mà Việt Nam đạt được thời gian qua.
Là những kinh nghiệm quý báu để Myanmar học hỏi.
Ông nhấn mạnh mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước thực tế đã được hình thành từ lâu.
Vui mừng trước việc quan hệ hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Là người bạn thân thiết của Việt Nam, Myanmar mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư vào nước này.
Về vấn đề Biển Đông, Myanmar luôn tôn trọng ý kiến đồng thuận của các bên liên quan tại Biển Đông.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN để thực hiện đầy đủ tuyên bố.
Về ứng xử các bên ở Biển Đông DOC, thúc đẩy sớm tiến tới Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Ngày 15 tháng 5, hội nghị bàn tròn các nhà lãnh đạo trong khuôn khổ Diễn đàn Hợp tác Quốc tế.
Về vành đai và con đường đã được tổ chức tại Bắc Kinh, Trung Quốc do Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Làm chủ tọa với sự tham dự của các vị đứng đầu nhà nước và chính phủ của 29 quốc gia.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới, Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế.
Đoàn Việt Nam do Chủ tịch nước Trần Đại Quang dẫn đầu.
Tham gia đoàn có Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ và lãnh đạo một số bộ ngành.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam hoan nghênh các sáng kiến.
Liên kết kinh tế, kết nối khu vực nói chung, sáng kiến vành đai và con đường nói riêng.
Và sẵn sàng hợp tác cùng các quốc gia nghiên cứu, xây dựng và triển khai thực hiện các dự án đem lại lợi ích chung.
Góp phần thực hiện thành công các mục tiêu phát triển bền vững.
Với vai trò là nước chủ nhà của hội nghị APEC 2017, đã và đang tích cực hợp tác với các nền kinh tế thành viên.
Để thúc đẩy tạo dựng quan hệ đối tác châu Á Thái Bình Dương vì phát triển bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21.
và thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững hai nghìn ba mươi.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã ra thông cáo chung, theo đó khẳng định các quốc gia có trách nhiệm thúc đẩy hòa bình.
Hợp tác cùng có lợi, tuân thủ hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững và bao trùm.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân và tạo dựng một cộng đồng hòa bình, thịnh vượng. Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình làm việc của phiên họp thứ 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, chiều ngày 15 tháng 5 năm 2017, Ủy ban Thường vụ Quốc
Tiến hành xem xét một số nội dung về công tác nhân sự. Căn cứ quy định tại khoản 2 điều 38, khoản 6 điều 54 Luật Tổ chức Quốc hội, điều 39 quy chế làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Trên cơ sở ý kiến nhất trí của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tờ trình của Ban công tác đại biểu, đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu của ông Võ Kim Cự.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với ông Võ Kim Cự.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh kể từ ngày 15 tháng 5 năm 2017 vì bị thi hành kỷ luật.
Và đã có đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu vì lý do sức khỏe.
Cũng trong phiên họp này, căn cứ quy định tại Điều 74 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Điều 38, Điều 54 Luật Tổ chức Quốc hội.
Điều 35 quy chế làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trên cơ sở xem xét đơn xin chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội của ông Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội đối với ông Nguyễn Thiện Nhân.
Từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Trà Vinh đến đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm.
Trên cơ sở xem xét đơn xin chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội của ông Đinh La Thăng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng.
Từ đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa.
Trong khuôn khổ của hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp APEC, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra đối thoại chính sách cao cấp.
Về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Nội dung này là một trong những hướng ưu tiên của năm APEC 2017, hướng tới tăng trưởng bền vững.
Sáng tạo và bao trùm cho các nền kinh tế thành viên.
Đây là hội nghị mở đầu cho 8 hội nghị cấp bộ trưởng của năm APEC 2017 và cũng thể hiện nỗ lực liên tục của APEC nói chung.
Của Việt Nam nói riêng về phát triển nguồn nhân lực.
Tại cuộc đối thoại, các đại biểu đều nhấn mạnh trong kỷ nguyên số, sự phát triển vũ bão của khoa học công nghệ.
Đặc biệt là công nghệ thông tin đặt ra nhiều yêu cầu mới đối với sự phát triển của nguồn nhân lực.
Và cũng tạo điều kiện, phương tiện mới để thực hiện những yêu cầu đó.
Không chỉ là ngành nghề.
Là việc làm mới mà còn là phương thức tổ chức cung cấp lao động mới.
Các đại biểu và chuyên gia khẳng định, cũng như những cuộc cách mạng trước đây.
Luôn có các ngành việc làm mất đi và nhiều ngành việc làm mới sẽ ra đời, phát triển.
Ai là người chủ động sẵn sàng cho sự thay đổi đó sẽ giành được lợi thế.
Với một chương trình nghị sự bao quát các vấn đề về tương lai việc làm trong kỷ nguyên số.
Về đổi mới giáo dục và đào tạo kỹ năng nghề, hoàn thiện an sinh xã hội, đáp ứng nhu cầu việc làm trong kỷ nguyên số.
đối thoại lần này giúp các ngành
Nước đang phát triển nâng cao chất lượng người lao động.
Với nhiều sáng kiến chia sẻ về các kỹ năng đào tạo mới.
Sẽ hỗ trợ cho giới trẻ tìm được việc làm phù hợp với ứng dụng công nghệ hiện đại.
Đồng thời giúp lao động lớn tuổi bắt kịp với nhu cầu thị trường lao động mới.
Đây cũng là vấn đề lao động ở cả các nước đã phát triển.
Quan điểm của tôi là không nên nhìn cuộc cách mạng lần thứ tư như một mối lo ngại mà là một cơ hội.
Tất nhiên là một số công việc sẽ không thể tồn tại được.
Ví dụ như công việc đòi hỏi kỹ năng thấp, bởi các công nghệ máy tự động, công nghệ cao sẽ dần thay thế được con người.
Tuy nhiên, sẽ có những công việc khác được tạo ra.
Vì vậy, việc đầu tiên là các nhà hoạch định chính sách và cộng đồng nên nhìn đây là một cơ hội phát triển.
Tạo ra một tương lai mới trong dịch chuyển lao động.
Đại diện từ các nền kinh tế thành viên APEC đã đưa ra đề xuất, khuyến nghị nhằm thích ứng.
Và tận dụng cơ hội của kỷ nguyên số, của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đồng thời đảm bảo các yêu cầu phát triển bao trùm, bình đẳng về lao động, việc làm.
Góp phần quan trọng vào việc phát triển nguồn nhân lực trong khu vực.
Tạo thêm động lực mới để cộng đồng APEC tiếp tục phát triển năng động.
Phấn đấu hoàn thành các mục tiêu chương trình nghị sự phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Chiều nay ngày 15 tháng 5 tại thành phố Long Xuyên, An Giang.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị khẩn cấp.
Nhằm giải quyết cấp bách tình trạng sạt lở bờ sông nghiêm trọng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu quy hoạch lại các tuyến dân cư.
Nhất là khu vực sạt lở, ven sông rạch vào khu vực an toàn, ổn định.
Hệ thống quan trắc cần đầu tư tốt hơn, cảnh báo sớm hơn.
Cần xem xét những đề xuất về vốn, cơ chế để giải quyết các vấn đề phát sinh.
Trong ứng phó sạt lở, xâm thực của biển.
Nghiên cứu những ảnh hưởng tiêu cực của các đập thủy điện thượng nguồn sông Mekong.
Khiến lượng phù sa, cát sỏi về thấp, gây thiếu hụt nguồn cát sỏi đáy sông.
Dẫn đến hố xoáy để có hướng khắc phục.
Giao các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Xây dựng.
Bộ Khoa học Công nghệ cần thực hiện những phần việc của bộ.
Ngành quản lý tháo gỡ vướng mắc cho địa phương, khắc phục tốt hơn nữa công tác xử lý sạt lở.
Xâm thực, biến đổi khí hậu, sớm đề xuất những phương án khả thi trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trước đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đi khảo sát thực địa hiện trạng sạt lở.
Tại xã Mỹ Hội Đông, chợ mới, tỉnh An Giang.
trong phần tiết quốc tế triều tiên phản ứng về chiến thắng của tân tổng thống moon jae in